Ban Quân y Bộ Y tế phối hợp với Bệnh viện Quân y 121 đã khánh thành công trình nâng cấp trạm y tế xã Trinh Phú, huyện Kế Sách, tỉnh Sóc Trăng.
Đoàn bác sĩ bệnh viện 121 cũng đã khám, phát thuốc miễn phí và tặng quà cho gần 300 người nghèo ở địa phương.
Sau chuyến khảo sát trước đó, Ban Quân y Bộ Y tế đã quyết định hỗ trợ sửa chữa, nâng cấp, khắc phục tình trạng xuống cấp đã kéo dài hơn 40 năm qua của trạm y tế xã Trinh Phú.
Với tổng kinh phí hơn 200 triệu đồng. Bên cạnh sự hỗ trợ của Bộ Y tế, Sở Y tế tỉnh Sóc Trăng còn cấp thêm 120 triệu đồng.
Bệnh viện 121 hỗ trợ trang thiết bị, dụng cụ y tế, đồng thời sẽ tổ chức khám và tặng quà cho hơn 500 gia đình chính sách, bệnh nhân nghèo trong suốt thời gian thi công.